Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh tin tức 24 h.
Hà Nội có thêm 1.357 ca mắc Covid-19 trong 24 giờ qua.
Số ca mắc mới từ 18 h ngày 14 tháng 12 đến 18 h ngày 15 tháng 12 của Hà Nội ghi nhận là 1.357 ca bệnh.
Trong đó, cộng đồng là 611 ca, khu cách ly 609 ca và khu phong tỏa là 137 ca.
Phân bố 1.357 bệnh nhân tại 294 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện.
Đống Đa có 256 ca, Hoàng Mai 200 ca, Hai Bà Trưng 145 ca, Chương Mỹ Gia Lâm 67 ca, Nam Từ Liêm Đông Anh 58 ca.
Bắc Từ Liêm 56 ca, Thanh Trì 50 ca, Hoàn Kiếm 49 ca.

Thường Tín Tây Hồ 40 ca, Thanh Xuân 29 ca, Sóc Sơn 28 ca, Hà Đông 23 ca, Thanh Oai 21 ca, Ba Vì 20 ca, Hoài Đức 18 ca, Mê Linh Phú Xuyên 14 ca, Quốc Oai 13 ca, Ba Đình 12 ca, Thạch Thất 8 ca, Long Biên 7 ca, Sơn Tây 6 ca, Ứng Hòa 5 ca, Mỹ Đức 4 ca, Đan Phượng 3 ca, Phúc Thọ 2 ca.
Phân bố 611 ca trong cộng đồng tại 180 xã phường thuộc 28 trên 30 quận huyện.
Tại Hoàng Mai có 139 ca, Đống Đa 110 ca, Hai Bà Trưng 101 ca, Thanh Trì 29 ca, Gia Lâm 26 ca, Bắc Từ Liêm 23 ca, Cầu Giấy 22 ca, Đông Anh 21 ca, Chương Mỹ 19 ca, Hoàn Kiếm 17 ca, Nam Từ Liêm Thanh Xuân 15 ca, Sóc Sơn Tây Hồ 8 ca, Mê Linh Thường Tín, Hà Đông Long Biên 7 ca, Thạch Thất Ứng Hòa 5 ca, Mỹ Đức, Phú Xuyên, Ba Vị 4 ca, Hoài Đức 3 ca, Quốc Oai 2 ca.
Đan Phượng, Ba Đình và Sơn Tây một ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 21.467 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 8.223 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 13.244 ca.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, khi Hà Nội bắt đầu cho phép người dân hoạt động đi lại, việc tiếp xúc giữa người với người, đặc biệt là người lành và người mang virus chắc chắn sẽ xảy ra, khi đó virus cũng có điều kiện để lây lan rộng rãi hơn.